Thưa quý vị, có bao giờ quý vị từng thắc mắc tự hỏi tại sao đơn vị công suất lại có ký hiệu là watt?
Hẳn có nhiều người trong số chúng ta chưa biết ký hiệu đó đã được đặt theo tên của một nhà phát minh tài ba người Scotland, James Watt.
Ông là người đã sáng chế ra máy hơi nước cải tiến, là phát minh mở ra kỷ nguyên mới cho cuộc cách mạng công nghiệp ở phương Tây và của thế giới.
Hôm nay ngày 19 tháng 1, ngày sinh của ông, mời quý vị sẽ cùng tìm hiểu về cuộc đời và thành tựu của danh nhân vĩ đại này.
James Watt sinh ngày 19 tháng 1 năm 1736 tại một thị trấn ven biển Greenock ở Scotland của Vương quốc Anh.
Trong một gia đình có cha là thợ đóng tàu và mẹ xuất thân từ một gia đình có học thức.
Từ bé, mỗi khi mẹ đun nước, hình ảnh hơi nước đẩy nắp ấm lên đã để lại ấn tượng rất sâu trong cậu bé Watt.
Watt nghĩ, một chút hơi nước mà đã có sức mạnh như vậy thì nhiều hơi nước nhất định sẽ có công dụng rất lớn.
Thí dụ như nâng vật nặng lên chẳng hạn. Watt cảm thấy đây là một cách nghĩ rất thú vị.
Lý tưởng đó thôi thúc Watt nỗ lực học tập.
Lớn lên, ông mới biết là đã có người nghĩ đến việc dùng hơi nước làm động lực.
Thomas Newcomen với cỗ máy hơi nước đầu tiên trên thế giới.
Năm 1763, một mô hình Newcomen bị hỏng và người được nhờ sửa chữa chính là James Watt.
Nghiên cứu mô hình, Watt nhận ra mình có thể cải tiến một vài chi tiết để nó hoạt động tốt hơn, hiệu quả hơn.
Chính vì điều này, Watt mất ăn, mất ngủ.
Không quản ngày đêm, Watt cùng các trợ lý miệt mài làm việc mà không đạt được kết quả.
Cuộc sống hết sức khó khăn, nợ nần chồng chất.
Không nản lòng, Watt càng nỗ lực hơn.
Cuối cùng sau nhiều lần cải tiến, 19 năm sau, năm 1782, ông cho ra đời chiếc máy hơi nước mới.
Đúng như ông đã suy nghĩ, máy tiêu hao than ít, hiệu suất làm việc cao.
Thành công này làm cho máy hơi nước Newcomen trở nên lạc hậu.
Còn máy hơi nước do Watt phát minh nhanh chóng được sử dụng rộng rãi.
Tàu thuyền, tàu hỏa dùng máy móc hơi nước đua nhau ra đời.
Công nghiệp toàn thế giới nhanh chóng bước vào thời đại máy hơi nước.
Đánh giá ý nghĩa xã hội về các công trình sáng chế của Watt.
Các Marx đã nói, thiên tài vĩ đại của Watt là ở chỗ chiếc máy hơi nước của ông.
Không phải chỉ là một sáng chế cho một vài mục đích đặc biệt.
Mà là một loại động cơ phổ dụng cho một nền công nghiệp lớn đang phát triển.
James Watt đã chia sẻ với nhân loại tầm nhìn của mình.
Trao cho chúng ta sự giác ngộ lớn lao vì một hành động đun sôi nước rất bình thường.
Đó là vì ông ấy có niềm tin và sức mạnh của kiến thức.
Sức mạnh của ý tưởng đã mang đến sự thay đổi, thay đổi cho toàn thế giới.
Ngoài máy hơi nước, Watt còn lập ra đơn vị công suất là mã lực.
Giúp chúng ta chuyển phương tiện đi lại từ ngựa kéo sang thời đại ô tô ra đời.
Ông còn chế tạo dụng cụ đo áp kế thủy ngân, áp kế đo áp suất.
Với những công trình của mình, ông được kính nể và tôn vinh là bậc học giả uyên thâm.
Năm 1785, ông trở thành hội viên Viện Hàn lâm Khoa học Anh.
Vào năm 1814, Viện Hàn lâm Khoa học Paris của Pháp đã phong ông làm viện sĩ.
5 năm sau, Watt mất, ông Thọ.
83 tuổi. Sau khi ông mất, Hoàng gia Anh đã dựng tượng vị công thần của loài người.
Tại nhà thờ Westminster.
Tên ông được đặt cho giải thưởng tôn vinh những nhà bác học có công lớn về chế tạo máy.
Và đơn vị đo công suất watt ký hiệu là W.
Để ghi nhớ công ơn to lớn của James Watt đối với ngành cơ khí thế giới.
mà từ đó đã mở ra một kỷ nguyên mới cho nhân loại